Không chỉ tạo nên những khó khăn trong công tác điều trị, phòng chống ngăn chặn bệnh.
Đại dịch COVID-19 còn mang đến những thách thức không hề nhỏ ở giai đoạn hậu COVID-19.
Khi nhiều người bệnh gặp phải các vấn đề sau khi đã khỏi covid mười chín.
Trên thế giới, khái niệm PIS-C, di chứng sau khi nhiễm cấp tính virus SARS-CoV-2, hiện đang.
Là từ khóa quan trọng cho các nghiên cứu tập trung về loại virus này, cụ thể như sau.
Cảm giác sốt, sợ lạnh kéo dài. Theo thạc sĩ bác sĩ Kiều Xuân Thi và bác sĩ Phạm Ánh Ngân.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cơ sở 3 trong các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Cảm giác sốt, sợ lạnh thường khiến người bệnh lo lắng, nghi ngờ về nguy cơ tái nhiễm.
Theo đó, cảm giác sốt khiến người bệnh vẫn có cảm giác nóng, thường ở vùng ngực.
Cổ gáy, lòng bàn tay chân, đo nhiệt độ cơ thể vẫn trong giới hạn bình thường.
Cảm giác sợ lạnh hay ớn lạnh, người bệnh sẽ cảm giác một bộ phận trên cơ thể, thường là bàn tay.
Bàn chân hoặc cả người lạnh, sợ gió, có thể kèm theo hiện tượng nổi da gà, mặc dù nhiệt độ môi.
Trường bên ngoài không hạ thấp hay thay đổi đột ngột, đôi khi mặc thêm áo ấm cũng không làm.
Giảm cảm giác sợ lạnh. Các bác sĩ cũng cho biết, theo nghiên cứu của mạng lưới y tế toàn cầu.
Survivor Corps, triệu chứng sợ lạnh hay cảm giác sốt được xếp vào nhóm rối loạn chung của cơ thể.
Trong 5.107 người tham gia nghiên cứu, cảm giác sốt sợ lạnh biểu hiện ở 441 người. Những triệu.
Chứng này là những triệu chứng cơ năng, than phiền của người bệnh, dù khi đo nhiệt độ kiểm tra vẫn.
Trong giới hạn bình thường và thường không phản ánh tình trạng viêm nhiễm cấp tính của cơ thể.
Điều trị thế nào? Thạc sĩ bác sĩ Kiều Xuân Thi và bác sĩ Phạm Ánh Ngân cũng chia sẻ.
Trong y học cổ truyền, tùy theo giai đoạn bệnh mà triệu chứng sợ lạnh được xếp theo chứng ố hàn.
Khi tà khí còn chưa được giải hết hoặc khí hư.
Dương hư khi chính khí của cơ thể hư suy sau một đợt nhiễm cảm ngoại tà. Cảm giác sốt thường.
Được đánh giá có đi kèm cảm giác sợ lạnh hay không, xếp theo chứng phát nhiệt, một trong những cơ.
Chế là do phục tà, tức là tà khí sau giai đoạn cảm nhiễm còn lưu lại trong cơ thể, chưa giải hết.
Uất bế phần dương khí không cho điều đạt ra bì phu, gây nên cảm giác nóng sốt. Để loại bỏ phục.
Tà, bồi phục chính khí, có thể áp dụng nhiều phương pháp kết hợp trong y học cổ truyền như sử dụng.
Thuốc thang, cứu ấm, châm, tập dưỡng sinh. Các vị thuốc bắc như phòng không, khương hoạt, huyền thoái.
Ngưu bàng tử có tác dụng nguyên tán ngoại tà, giải cơ thấu biểu, khi kết hợp gia giảm với các vị.
Thuốc giúp nâng chính khí cơ thể như đảng sâm, hoàng kỳ, bạch truật sẽ giúp thúc đẩy quá trình.
Hồi phục của cơ thể. Đối với triệu chứng ớn lạnh, sợ lạnh, việc sử dụng phương pháp cứu ấm tại các.
Huyệt Đại Chùy, Phong Trì, Thái Uyên, Quan Nguyên, Khí Hải, Túc Tam Lý, giúp điều hòa khí trong.
Kinh lạc để cố biểu. Trong điều trị chứng phát nhiệt, kết hợp thủ pháp châm tại các huyệt.
Thương Dương, Hợp Cốc, Khúc Trì, Hậu Khê, Đại Chùy để tà tà khí theo kinh lạc, góp phần mở đường cho.
Chính khí lưu thông. Việc sử dụng phương pháp châm cứu ngoài tác dụng kích thích các huyệt lạc, còn
Giúp người bệnh thư giãn, cảm giác được chăm sóc. Các bác sĩ lưu ý, bên cạnh dùng thuốc và châm cứu.
Các bài tập thở theo phương pháp dưỡng sinh sẽ giúp người bệnh giải tỏa căng thẳng như thở bốn thời.
Xoa ngũ quan, xoa trung tiêu, chào mặt trời, giúp sớm đạt trạng thái cân bằng cũng như.
Quá trình tiếp nhận thuốc và châm cứu được hiệu quả hơn. Chúng ta đều biết.
Trong giai đoạn hiện nay, vaccine là vũ khí thiết yếu để phòng và chống dịch covid mười chín.
Vaccine ngừa COVID-19 là cách an toàn và hiệu quả để giảm nhiễm trùng nặng và nhập viện do SARS-CoV-2.
Được biết, Pfizer đã gửi dữ liệu ban đầu cho FDA, quản lý dược phẩm và thực phẩm Hoa Kỳ, về các thử.
Thử nghiệm vaccine của mình cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi vào tháng 9 năm 2021 và vaccine Pfizer.
Covid-19 có thể được phê duyệt để cấp phép sử dụng khẩn cấp trong thời gian tới. Mặc dù vậy.
Không ít bậc phụ huynh vẫn còn những băn khoăn, lo lắng về sự an toàn và cần thiết của vaccine.
Covid 19 dành cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Dưới đây là những thông tin quan trọng mà chúng ta đều cần.
Biết. Thứ nhất, trẻ em có thể bị nhiễm COVID-19 hay không? Câu trả lời là có. Trong những ngày đầu.
Của đại dịch, không ai dám chắc liệu trẻ em có thực sự bị bệnh hay không, nếu có thì mức độ lây.
Nhiễm và nghiêm trọng của bệnh như thế nào. Tuy nhiên, đến tháng 4 năm 2020, rõ ràng là trẻ em.
Cũng có thể mắc covid 19, tuy nhiên tỷ lệ thấp hơn so với người lớn. Cho đến thời điểm hiện nay.
Học viện Nhi khoa Hoa Kỳ ước tính rằng.
Hơn 5,8 triệu trẻ em đã có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Thứ hai, trẻ em có thể bị bệnh nặng hoặc thậm chí tử vong do COVID-19 hay không? Câu trả lời là có.
Tuy nhiên, trường hợp này hiếm. Cũng theo Học viện Nhi khoa Hoa Kỳ, phần lớn trẻ em phát triển COVID-19.
Chỉ bị bệnh nhẹ, các triệu chứng tương tự như cảm lạnh thông thường hoặc cúm như nghẹt mũi, đau họng.
Mệt mỏi, sốt nhẹ, sổ mũi. Tuy nhiên, trẻ vẫn có thể mắc các triệu chứng nghiêm trọng hơn. Ví dụ.
Tỷ lệ nhập viện ở trẻ tăng mạnh khi có sự lan rộng của biến thể Delta.
Kể từ khi đại dịch bắt đầu, số trẻ em từ dưới 18 tuổi trở xuống tử vong do loại virus này chỉ.
Là dưới 600. Như vậy, có thể hiểu tỷ lệ tử vong do COVID-19 ở trẻ em là rất thấp.
Thứ ba, nghiên cứu về trẻ em và vaccine Pfizer COVID-19. Các thử nghiệm nghiên cứu tác dụng và.
Độ an toàn của vaccine Pfizer ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi bắt đầu vào tháng 3 năm 2021. Liều lượng.
Được đưa ra bao gồm hai liều, mỗi liều 10 microgram.
Cách nhau 21 ngày. Tổng cộng khoảng 4.500 trẻ em đã được đăng ký tiêm trên 4 quốc gia Mỹ.
Phần Lan, Ba Lan và Tây Ban Nha tại 90 điểm tiêm chủng khác nhau.
Để đo phản ứng của kháng thể, Pfizer đã nghiên cứu hiệu giá trung bình hình học GMT ở những.
Người tham gia một tháng sau khi họ nhận liều thứ hai. Pfizer nhận thấy GMT tương tự về mặt thống.
Kê ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi so với ở những người từ 16 đến 25 tuổi. Các tác dụng phụ cũng.
Được phát hiện là tương tự với nhóm tuổi đó. Pfizer đã đệ trình dữ liệu thử nghiệm của họ.
Cho Cục Quản lý An toàn Thực phẩm và Dược phẩm vào ngày 28 tháng 9 năm 2021 đối với trẻ em từ 5 đến 11.
Tuổi. Cơ quan này đã công bố một cuộc họp ủy ban cố vấn để xem xét dữ liệu này vào ngày 26 tháng 10.
Các chuyên gia đang mong đợi trong thời gian sớm nhất, loại vaccine này có thể sẽ được bắt đầu.
Tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi. Thứ tư, có lựa chọn vaccine COVID-19 nào khác cho trẻ em hay không?
Tại thời điểm này, Pfizer sẽ là lựa chọn duy nhất ở Hoa Kỳ cho trẻ em trong độ tuổi từ 5 đến 11 tuổi.
Được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Moderna cũng đang tiến hành các thử nghiệm lâm sàng trong nhóm tuổi này. Johnson Johnson cũng có.
Kế hoạch thử nghiệm ở trẻ em dưới 18 tuổi, nhưng họ chưa đưa ra bất kỳ mốc thời gian nào. Chỉ những.
Người từ 18 tuổi trở lên mới đủ điều kiện nhận vaccine Moderna hoặc Johnson Johnson.
Thứ năm, tính an toàn của vaccine Pfizer COVID-19 ở trẻ em. Các thử nghiệm lâm sàng đã cho thấy.
Vaccine Pfizer an toàn và hiệu quả khi được sử dụng để ngăn ngừa COVID-19 ở trẻ em từ 5 đến 11.
Tuổi. Tuy nhiên, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ chưa đưa ra bất kỳ tuyên bố nào về tính.
An toàn và hiệu quả của vaccine bởi họ chưa họp để xem xét và thảo luận về dữ liệu thử nghiệm.
Mặc dù vậy, vào ngày 20 tháng 9 năm 2021, Pfizer đã phát hành một thông cáo báo chí cho biết sự.
Tin tưởng vào khả năng tạo ra phản ứng kháng thể mạnh mẽ của vaccine ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Sau khi tiêm hai liều vaccine cách nhau 21 ngày.
CDC khuyến nghị rằng trẻ em từ 12 tuổi trở lên được chủng ngừa bằng vaccine Pfizer vì lợi.
Vượt xa nguy cơ nhỏ mắc các tác dụng phụ nghiêm trọng. Về cơ bản, vaccine được coi là.
An toàn để sử dụng cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên và hầu hết các chuyên gia mong đợi một đánh giá.
An toàn tương tự sẽ được thực hiện cho trẻ em dưới 12.
Tuổi. Thứ sáu, tác dụng phụ của vaccine Pfizer COVID-19 ở trẻ em như thế nào?
Giống như bất cứ loại vaccine nào, trẻ nhỏ có thể gặp một số tác dụng phụ sau khi tiêm một hoặc.
Hai liều vaccine covid 19. Điều này là do vaccine khiến cơ thể tạo ra phản ứng miễn dịch. Đó là một.
Điều tốt, nhưng điều này có thể đi kèm với các tác dụng phụ nhẹ. Một số tác dụng phụ thường gặp.
Của vaccine covid mười chín có thể bao gồm như đau, sưng hoặc đỏ ở chỗ tiêm, sốt và ớn lạnh, đau đầu.
Mệt mỏi, đau cơ hoặc khớp. Những tác dụng phụ này được coi là nhẹ và thường hết trong vòng 24.
Giờ sau khi chủng ngừa. Để giúp trẻ nhỏ giảm bớt sự khó chịu khi tiêm vaccine COVID-19, chúng ta.
Có thể dùng thuốc giảm đau, uống nhiều chất lỏng, nghỉ ngơi nhiều hơn, sử dụng túi nước đá để giảm.
Đau vết tiêm. Rất ít khi vaccine có thể gây ra các tác dụng phụ nghiêm trọng hơn ở cả người lớn và.
Trẻ em đã có báo cáo về thanh thiếu niên, đặc biệt là trẻ em trai, gặp một loại viêm cơ tim sau.
Khi tiêm vaccine, điều này đang được nghiên cứu và theo dõi chặt chẽ trong các thử nghiệm lâm sàng.
Và tác dụng phụ đặc biệt này vẫn được coi là cực kỳ hiếm. Viêm cơ tim cũng là một biến chứng đã biết của covid.
Nếu trẻ nhỏ bị đau ngực, khó thở hoặc nhịp tim tăng lên trong vòng một tuần sau khi tiêm.
Vaccine, hãy tìm kiếm sự chăm sóc y tế khẩn cấp, bởi lẽ cũng có thể xảy ra phản ứng dị ứng với.
Vaccine, mặc dù những phản ứng đó rất có thể xảy ra trong vòng 15 phút đầu tiên.